Hội sách cũ với chủ đề Tìm về vẻ đẹp Nga nhân kỷ niệm 102 năm cách mạng tháng 10 Nga vừa diễn ra tại Hà Nội.
Hội sách đã thu hút sự quan tâm của hàng nghìn độc giả, đặc biệt là những người yêu văn hóa nước Nga.
Với chủ đề Tìm về vẻ đẹp Nga, hội sách thu hút sự quan tâm của đông đảo những người yêu sách thủ đô ở mọi lứa tuổi.
Những người đã từng sinh sống, học tập và công tác tại Liên Xô trước đây mong muốn đến với hội sách cũ để tìm lại ký ức qua những cuốn sách gối đầu giường.
Trong khi các bạn trẻ mong muốn được hiểu thêm về nước Nga anh hùng với một nền văn hóa phong phú và đặc sắc.
hội sách thu hút sự quan tâm của hàng nghìn đọc giả đặc biệt là những người yêu văn hóa nước nga

Tại sân tòa nhà 34T Hoàng Đạo Thúy, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.